Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị đánh giá năng lực và thúc đẩy chế biến nông lâm thủy sản, cơ giới hóa nông nghiệp, phục vụ cơ cấu lại ngành nông nghiệp phía Bắc.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra thảo luận như tái cấu trúc vùng nguyên liệu gắn với sự hình thành và phát triển của các nhà máy chế biến.
Nghiên cứu cơ chế tích tụ đất đai phục vụ sản xuất hàng hóa quy mô lớn, đáp ứng yêu cầu số lượng, chất lượng của các nhà máy chế biến.
Triển khai các chính sách hỗ trợ về vốn để khơi dậy tiềm năng, thế mạnh của từng vùng, từng lĩnh vực sản xuất.
Các địa phương phía Bắc cần ra soát xây dựng lại quy hoạch phát triển các sản phẩm chủ lực của địa phương trên phương châm phát huy tốt nhất tiềm năng.
Lợi thế của các tỉnh, xác định quy hoạch vùng nguyên liệu để hạn chế lãng phí vốn đầu tư.
Chú trọng đầu tư cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ xây dựng đề án hỗ trợ doanh nghiệp để liên kết cơ giới hóa vùng nguyên liệu.
Đồng thời nâng cao năng lực của các cơ sở chế biến nông lâm thủy sản.